Năm mới 2020 đã đến với rất nhiều kế hoạch và kỳ vọng mới.
Kỳ nghỉ Tết dương lịch tuy không dài nhưng mà mỗi người thì đều có những kế hoạch đón chào năm mới cho riêng mình.
Còn đối với các đại sứ của các nước hay là đại diện các tổ chức nước ngoài tại Việt Nam.
Thì họ đón năm mới như thế nào?
Hãy cùng phóng viên chúng tôi đến thăm nhà đại sứ Na Uy tại Việt Nam, bà Greta Loken.
Đã là năm thứ hai đón năm mới tại Việt Nam.
Đại sứ Na Uy Greta Loken không lựa chọn việc đi du lịch.
Thay vào đó, bà cùng người bạn thân thiết của mình, bà Nina Enger.
Bí thư thứ nhất Đại sứ quán Na Uy vào bếp.
Cùng nhau nấu món ăn truyền thống Na Uy để mời những người bạn Việt Nam của mình thưởng thức.
Dù không trở về quê hương nhưng bà không hề cảm thấy buồn.
Bởi bà có được những người bạn Việt Nam vô cùng thân thiết.
Và điều bà trân trọng nhất đó là giá trị gia đình trong những ngày đầu năm mới.
Vẫn được người Việt Nam gìn giữ và phát huy.
Naui và các nước phương Tây đón năm mới vào ngày cuối cùng của năm 31 tháng 12.
Chúng tôi thường bắn pháo hoa, ăn những món ăn ngon cùng gia đình và bạn bè.
Tôi biết Tết cổ truyền của Việt Nam thiên về truyền thống gia đình, bạn bè.
Gia đình và người thân gặp gỡ chuyện trò, cùng nhau thưởng thức các món ăn truyền thống.
Còn bà Nina Enger, bí thư thứ nhất Đại sứ quán Na Uy tại Hà Nội.
Lại hào hứng chia sẻ với chúng tôi về cách nấu món ba.
Bacalao, cá tuyết sốt cà chua, một trong những món ăn truyền thống của Na Uy.
Vào các dịp đặc biệt, những bữa tiệc sum họp gia đình, trong đó có năm mới và Giáng sinh.
Bacalao Na Uy rất đơn giản, dễ nấu nhưng lại là món ăn giàu dinh dưỡng và tốt cho sức khỏe.
Nó đặc biệt phù hợp khi trời lạnh hoặc khi mưa tuyết.
Có thể đây là lý do tại sao người Na Uy rất thích bacalao.
Giống như Việt Nam, Na Uy cũng trải dài trên bản đồ.
Và chúng tôi cũng có đường bờ biển dài.
Mỗi vùng miền có một đặc sản và truyền thống riêng.
Một số vùng ăn món bacalao được nấu theo kiểu chúng tôi làm hôm nay.
Gia đình tôi thường ăn món bacalao vào đêm giao thừa.
Tôi có thể cảm nhận nền văn hóa của Việt Nam rất thú vị.
Những gì tôi được nhìn thấy và cảm nhận tới thời điểm này là các bạn rất thân thiện, chăm chỉ và tốt bụng.
Dù ở lại quê hương hay sinh sống và làm việc xa quê.
Thì thời khắc giao thừa đều được mọi người.
Chờ đón để cùng trao cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Và với những người bạn nước ngoài, khoảng cách địa lý có lẽ không còn khiến họ bận tâm.
Bởi họ sẽ luôn cảm nhận được không khí ấm áp của những ngày đầu năm mới ngay trên chính đất nước Việt Nam.
Nhân dịp Tết Canh Tý đang đến rất gần.
Đại sứ Na Uy và toàn thể thành viên đại sứ quán cũng gửi lời chúc mừng năm mới đến những người dân Việt Nam.
Cầu chúc mọi người một năm 2020 thịnh vượng, hạnh phúc và thành công.